Thưa quý vị, trái với cảnh ùn tắc vào chiều tối ngày hôm qua, sáng nay ngày 27 tháng 4.
Tình hình giao thông tại các cửa ngõ Hà Nội tương đối dễ thở hơn.
Tình trạng ùn tắc chỉ xuất hiện tại các tuyến vành đai.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
8 giờ sáng ngày 27 tháng 4, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Đường phố Hà Nội trở nên thông thoáng hơn so với chiều tối ngày 26 tháng 4.
Những nút giao thông được coi là điểm nóng trong ngày hôm qua đã đi lại thuận tiện.
Tầm này để mà đỡ tắc từ lúc về từ trọ ở đây, mình thấy cảm giác đỡ tắc hơn hẳn, giao thông ở thông thoáng hơn rất nhiều. Trái ngược với tình hình giao thông thông thoáng tại nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Nội.
Tại tuyến đường vành đai 3, tình hình giao thông vẫn rất đông đúc.
Các đoạn lên xuống tuyến này vẫn là điểm nóng về tình trạng ùn tắc giao thông.
Tại một số tuyến cao tốc cũng ghi nhận lưu lượng phương tiện cao.
Thế nhưng với việc đại đa số các phương tiện hiện đã sử dụng hình thức thu phí.
Không dừng nên khả năng qua trạm thông tuyến được duy trì. Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến thì ban chỉ huy đội sẽ là.
Theo đánh giá của các lực lượng chức năng, ở chiều quay trở lại thành phố.
Người dân sẽ gặp nhiều khó khăn hơn. Đặc biệt, những vi phạm của xe khách sẽ diễn ra rất phổ biến.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân nếu phát hiện những vi phạm của hoạt động vận tải khách.
Tai nạn, ùn tắc hoặc cần trợ giúp, hỗ trợ trên các tuyến cao tốc.
Hãy gọi ngay cho đường dây nóng Cục Cảnh sát Giao thông để có biện pháp can thiệp và xử lý kịp thời.